Liên quan đến vụ việc bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ bạo hành tử vong ở quận Bình Thạnh.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh thông báo kết luận nguyên nhân khiến nạn nhân tử vong là bị phù phổi cấp và sốc chấn thương.
Ngay khi có kết luận này, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh đang nhận bảo vệ quyền lợi cho bé cũng vừa có đơn kiến nghị thay đổi tội danh để điều tra đối với cha ruột của cháu bé là Nguyễn Kim Trung Thái về tội giết người.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, người bảo vệ quyền lợi cho bé, cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tiếp nhận đơn kiến nghị thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Theo đó, luật sư kiến nghị thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Thái từ tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm sang tội giết người với vai trò đồng phạm.
Theo đơn kiến nghị, luật sư cho rằng nạn nhân hoàn toàn lệ thuộc và không dám có hành vi phản kháng đối với hành động đánh đập của Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Tuổi, ngụ tại Gia Lai. Địa điểm xảy ra tội phạm là một căn hộ khép kín và người mà bé có thể trông cậy duy nhất là Thái.
Tuy nhiên Thái đã đồng thuận với hành vi đánh đập của Trang.
Về camera trong căn hộ, Thái là người cài đặt truy cập bằng điện thoại của mình nên bất cứ lúc nào Thái cũng có thể theo dõi hoạt động của Trang và nạn nhân.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt để tạm giam của công an cung cấp đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và hành hạ người khác.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vụ việc nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê ở Bình Định đã mất tích tại bến xe miền Đông, sau đó tìm thấy thi thể trên sông Sài Gòn.
Tại buổi họp, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết bước đầu khám nghiệm tử thi không thấy có dấu hiệu ngoại lực, không mất tài sản nên chưa phát hiện dấu hiệu của vụ án mạng.
Đặc biệt, cơ quan chức năng còn phát hiện trong ba lô của nạn nhân có cục bê tông xi măng nặng khoảng 10 kg.
Từ các tình tiết trên, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra không loại trừ khả năng là nam sinh này tự tử.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 2, người thân của nạn nhân thông tin trên mạng xã hội nhờ cộng đồng mạng tìm.
Người thân là nam sinh viên từ Bình Định vào bến xe miền Đông quận Bình Thạnh rồi từ đó đã mất tích.
Đến sáng ngày 15 tháng 2, thi thể của nam sinh viên được phát hiện dưới sông Sài Gòn, đoạn thuộc phường 13, quận Bình Thạnh.
Do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp cho nên năm nay ngày khai hội Chùa Hương được lùi thời gian và tổ chức chính thức khai hội vào ngày hôm nay, ngày 16 tháng 2.
Bên cạnh công tác chuẩn bị đón khách của ban quản lý khu di tích thì lực lượng công an xã Hương Sơn nói riêng.
Và huyện Mỹ Đức nói chung cũng triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự tại chùa Hương một cách nhanh chóng và kỹ lưỡng.
Ngay từ cổng vào đền Trình, lực lượng công an đã bố trí các chốt để phân luồng giao thông.
Bước đầu xác định em nữ tử vong tên Tuyết, sinh năm 2005, ngụ tại địa phương.
Bé gái đang được cấp cứu tên Quỳnh.
Thi thể em Tuyết sau đó được đưa đi để phục vụ công tác khám nghiệm tử thi.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Thiện Nhân, sinh năm 1982, ngụ phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra ban đầu, Nhân là nhân viên ngân hàng Vietcombank chi nhánh Đồng Tháp.
Năm 2019, do đầu tư thua lỗ mất khả năng trả nợ, lợi dụng vị trí công tác Nhân vay tiền của nhiều người để chi trả cho các khoản nợ khác.
Và sử dụng vào mục đích cá nhân với số tiền gần 50 tỷ đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp thông báo những ai là bị hại trong vụ án nêu trên.
Đến trình báo tại số 246 đường Lê Đại Hành, phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.

069 362 0201. Ngày 16 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Thành, 23 tuổi, quê tỉnh Khánh Hòa, 10 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, vào ngày 19 tháng 12 năm 2000.
Tại quán cháo vịt của anh Bùi Văn Quân, ngụ phường An Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Xảy ra mâu thuẫn trong việc tính tiền ăn nhậu giữa Thành và anh Quân, dẫn đến đánh nhau và đã được mọi người trong quán can ngăn.
Sau đó Thành đi về nơi ở cách quán nhậu của anh Quân khoảng 200 mét thì quay lại dùng con dao chém một nhát vào phần đỉnh đầu của anh Quân.
Gây thương tật 22% nhưng bị bắt sau khi gây án.
Việc Thành sử dụng hung khí chém vào đỉnh đầu của anh Quân là vị trí trọng yếu, nguy hiểm có thể dẫn đến tử vong.
Tuy nhiên anh Quân may mắn không thiệt mạng bởi lý do khách quan nằm ngoài ý chí chủ quan của bị cáo nên Thành bị truy tố về tội giết người.
Sáng nay ngày 16 tháng 2, cùng với cả nước, thành phố Hồ Chí Minh đồng loạt tổ chức lễ giao quân các thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự công an năm 2022 cho các đơn vị quân đội công an.
Đến dự lễ có các đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng các lãnh đạo quân khu 7, lãnh đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh, đại diện Hội đồng quân sự các quận huyện.
Điểm giao quân tại quận 12 tp Hcm có 547 tân binh là những thanh niên ưu tú của quận 12, quận 8, Tân Phú, Bình Tân, Phú Nhuận, huyện Nhà Bè, huyện Hóc Môn.
Tất cả đều đã sẵn sàng lên đường làm nghĩa vụ với Tổ quốc.
Năm nay, thành phố đã trao lệnh gọi nhập ngũ cho 3.800 thanh niên.
Trong đó, Công an tp Hcm đã tuyển đủ 959 chỉ tiêu được giao.
Tại buổi lễ, các tân binh đã bày tỏ cảm xúc vừa nô nức vừa bồi hồi khi được trúng tuyển nghĩa vụ quân sự và nghĩa vụ công an nhân dân năm nay.
Tại vì em cũng có đam mê về công an nên là em cũng rất là muốn đi học về công an và trở thành một người công an.
Rất là thích đi làm lính như thế này.
Mình sẽ được huấn luyện rất là kỹ càng về phương.

Được huấn luyện về nhiều thứ và học tập để được thi vào Đại học Cảnh sát Công an.
Em rất là vui và hồi hộp nữa.
Em hiện tại là em mới học xong và em đăng ký và em tham gia nghĩa vụ luôn.
Thì hiện tại là lúc trước em có là mong ước là em thực hiện nghĩa vụ và em có tham gia và các hoạt động đoàn trong phường.
Với số lượng đại biểu và tân binh tham dự đông nhất toàn thành phố.
Để đảm bảo an toàn trước, trong và sau.
Sau buổi lễ, Công an quận 12 tp Hcm và Ban Chỉ huy quân sự quận đã phối hợp đảm bảo cho buổi lễ.
Và công tác giao nhận quân diễn ra đúng thời gian dự kiến.
Công tác bố trí, sắp xếp lực lượng cũng như các phương án để đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Công an quận đã bố trí lực lượng đảm bảo tại các điểm giao quân cũng như các chốt, các tuyến.
Trên cái tuyến đường mà đại biểu, khách mời cũng như là đoàn sẽ đi qua để đảm bảo an toàn tuyệt đối và quán triệt cho cán bộ chiến sĩ.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền, vận động, tỉnh Quảng Bình đã phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong việc triển khai thực hiện luật nghĩa vụ quân sự, bảo đảm được sự công bằng, dân chủ cho các công dân lên đường nhập ngũ.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng thanh niên nhập ngũ trên địa bàn, đặc biệt là về độ tuổi, sức khỏe và trình độ học vấn.
Là một công dân nghĩa vụ công an được tuyển chọn để đi nghĩa vụ, cố gắng huấn luyện và cho đất nước. Em cảm thấy là mình rất là.
Em cảm thấy là em rất tự hào ấy, tự hào vì được khoác trên mình là bộ quân phục. Cảm xúc của em thì giờ lẫn lộn lắm, không thể diễn tả được hết cảm xúc của bản thân ạ.
Có mặt tại buổi lễ giao nhận quân tại Công an tỉnh Quảng Bình, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trực tiếp động viên và mong muốn mỗi tân binh phấn đấu xứng đáng là những người con của quê hương Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tiếp tục phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và trở thành những chiến sĩ giỏi của quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Đồng thời giao nhiệm vụ đối với các chiến sĩ nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân trong đợt này.
Còn trong chiều ngày hôm nay, đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo tại lễ giao nhận quân năm 2022 tại Công an tỉnh Đắk Lắk.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về việc tuyển chọn công dân phục vụ có thời hạn trong lực lượng công an nhân dân, Hội đồng xét duyệt Công an tỉnh Đắk Lắk đã tuyển chọn được 477 công dân.
Đây là những chiến sĩ mới có sức khỏe tốt, bảo đảm những yêu cầu về chính trị, trình độ văn hóa để huấn luyện tham gia thực hiện nghĩa vụ trong Công an Nhân dân năm 2022 tại các đơn vị thuộc Công an tỉnh Đắk Lắk và một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác của Bộ Công an cũng đã tham dự lễ giao nhận quân năm 2022 tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đợt này, thành phố Buôn Ma Thuột nói riêng và tỉnh Đắk Lắk nói chung có gần 3.000 thanh niên lên đường nhập ngũ.
Do tình hình Covid-19 diễn biến phức tạp nên toàn bộ các thanh niên tham gia nhập ngũ đợt này đều được test Covid-19 và hầu hết đã tiêm đủ 3 mũi vaccine.
Với việc tuyển chọn kỹ lưỡng từ cơ sở nên tất cả các thanh niên trúng tuyển lên đường nhập ngũ đều đảm bảo chất lượng của đơn vị tuyển quân.
Với tinh thần sung kích tình nguyện của tuổi trẻ trong mùa tuyển quân năm nay.
Rất nhiều thanh niên trên cả nước vừa tốt nghiệp đại học đã hăng hái tình nguyện lên đường nhập ngũ tham gia công an.
Nhân dân và đây là một nét đẹp rất đáng tự hào của thanh niên.
Thể hiện tinh thần tự giác, ý thức và trách nhiệm của tuổi trẻ đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Năm 2022, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Ninh Bình.
Công an tỉnh Ninh Bình đã tuyển chọn được 258 công dân đủ các tiêu chuẩn về đạo đức.
Sức khỏe, chính trị, trình độ học vấn và các quy định khác của lực lượng công an nhân dân.
Sau buổi lễ giao nhận, Công an tỉnh đã tiến hành bàn giao cho các đơn vị nhận quân huấn luyện theo quy định.
Trong số 258 tân binh nhập ngũ đợt này, có 167 tân binh thực hiện nghĩa vụ tại Công an tỉnh Ninh Bình.
Tân binh thực hiện nghĩa vụ tại các đơn vị của Bộ Công an.
Cũng trong sáng nay, gần 1.500 thanh niên tại tỉnh Lạng Sơn đã hăng hái háo hức lên đường nhập ngũ.
11 huyện, thành phố đồng loạt tổ chức lễ giao nhận tân binh, tiễn công dân ưu tú lên đường.
Thực hiện nghĩa vụ quân sự và nghĩa vụ công an nhân dân năm hai nghìn hai mươi.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức phối hợp bàn giao tân binh nghĩa vụ công an nhân dân.
Cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an, Cục An ninh Điều tra Bộ Công an.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc, Bộ Công an để huấn luyện theo quy định. Năm.
Năm 2022, tỉnh Thừa Thiên Huế có 1.453 tân binh lên đường nhập ngũ.
Trong đó có 1.200 tân binh được biên chế vào các đơn vị quân đội.
Và 253 tân binh.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Lễ giao nhận quân diễn ra đảm bảo thời gian nhanh gọn, an toàn, đủ số lượng.

Các tân binh đã lên đường nhập ngũ, tự tin bước vào môi trường quân ngũ.
Cố gắng rèn luyện, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với truyền thống quê hương, tiến công nổi dậy, anh dũng, kiên cường của cha anh. Trong số
2.675 thanh niên của tỉnh Quảng Ngãi nhập ngũ năm nay.
Có 2.450 thanh niên tham gia thực hiện nghĩa vụ quân đội.
Và 225 thanh niên tham gia thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân.
Thanh niên Quảng Ngãi được giao cho 11 đơn vị.
Chất lượng thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự năm 2022 của tỉnh Quảng Ngãi.
Đảm bảo các yêu cầu đề ra.
Trước khi giao nhận quân, các địa phương trong tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức.
Xét nghiệm COVID-19 cho 100% thanh niên có lệnh nhập ngũ.
Sáng nay ngày 16 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến làm việc với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã nghe lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk báo cáo tình hình.
Những kết quả cơ bản đạt được từ đầu năm 2021 đến nay trên các lĩnh vực công tác.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực, kết quả.
Của toàn lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk trong việc tham mưu.
Tổ chức thực hiện các mặt công tác nghiệp vụ, bảo đảm ổn định tình hình an ninh chính trị, an ninh buôn làng.
Trong năm 2021, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường xây dựng công an xã chính quy trên khắp địa bàn.
52 xã nhằm nâng cao hiệu quả phòng ngừa vi phạm và tội phạm ngay từ thôn buôn.
Tích cực ra quân đấu tranh phòng chống kéo giảm trên 14% số vụ án xâm phạm trật tự xã hội so với năm 2020.
Và có những chuyển biến trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng. Thì qua cái báo cáo rất là tóm tắt của đồng chí Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an.
Tỉnh thì có thể nói là năm 2021, các đồng chí cũng đã quán triệt triển khai thực hiện rất nghiêm túc cái chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, đặc biệt là chỉ đạo của Bộ trưởng và chỉ đạo của cấp ủy chính quyền địa phương. Và với chức năng nhiệm vụ là lực lượng nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, thì Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk cùng các đơn vị nghiệp.
Công an các huyện thị đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và có thể nói là cái ghi nhận đánh giá.
Đó là cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được cấp ủy chính quyền địa phương, được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ ghi nhận.
Tiếp đó, đoàn công tác của Bộ Công an đã công bố quyết định giám sát đối với Đảng ủy Công an tỉnh Đắk Lắk.
Về nội dung lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện nghị quyết hàng năm của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tháng 11 năm 2020, Trung tâm Phục vụ Hành chính công của tỉnh Lào Cai chính thức đi vào hoạt động.
Theo đó, việc tích hợp các cơ sở dữ liệu chuyên ngành của các bộ ngành trung ương.
Trong đó có Bộ Công an đã góp phần nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hành chính. Khi.
Tổ chức cá nhân chỉ cần đến một địa chỉ duy nhất để giải quyết thủ tục hành chính có liên quan đến nhiều cơ quan, đơn vị.
Hôm nay, anh Trương Trung Kiên đến Trung tâm Phục vụ Hành chính Công an tỉnh Lào Cai làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Sau các bước làm thủ tục nhanh chóng, anh còn được hướng dẫn sang quầy bưu điện tỉnh.
Trực tiếp tại trung tâm hành chính, đăng ký chuyển phát căn cước công dân về tận nhà.
Mà không cần phải sang cơ quan công an lấy căn cước công dân.
Tránh mất thời gian. Sự liên thông này khiến anh Kiên rất hài lòng. Cảm nhận ban đầu là anh chị hướng dẫn rất là nhiệt tình và rất là nhẹ nhàng, thì thủ tục là nhanh gọn, mình mất khoảng chưa đến 5.
Hiện tại, Trung tâm Hành chính công tỉnh Lào Cai có 28 cơ quan đơn vị thực hiện tiếp nhận và trả kết quả.
Giải quyết 1.500 thủ tục hành chính thuộc các lĩnh vực công an, công thương, tài chính, giao thông vận tải, xây dựng.
Ngành công an có 4 dịch vụ và một số dịch vụ đã được liên thông với các bộ ngành.
Hiện tại chúng tôi có kết nối với Sở Tư pháp và Bưu điện tỉnh Lào Cai trong cái việc trả lời xác minh tư pháp.
Đối với cho công dân để cấp căn cước, cấp giấy khai sinh và các giấy tờ tùy thân.
Thứ hai nữa là chuyển phát căn cước công dân tới tận tay công dân ở trên địa bàn tỉnh.
Đó là một cái điều rất là thuận tiện, bởi vì là công dân sẽ không trực tiếp phải đến cơ quan công an.
Không cần phải đi lên các cơ quan liên quan để cấp giấy tờ.
Mà liên thông trực tiếp từ cấp cơ sở lên đến công an tỉnh và có văn bản trả lời họ luôn.
Lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo cho hiệu quả hoạt động.
Do đó, các cán bộ của các bộ ngành được lựa chọn làm việc ở bộ phận một cửa tại trung tâm.
Đều có trình độ chuyên môn và tinh thần trách nhiệm cao trong việc hỗ trợ nhân dân.
Không để người dân nào đến mà không nộp được hồ sơ và hướng dẫn chi tiết các thủ tục cần mang theo cho lần hẹn sau. Để cái hoạt động đi vào có hiệu quả.
Thì trong năm 2022 thì chúng tôi sẽ triển khai một số cái nhiệm vụ như là tăng cường công tác phối hợp giữa đơn vị.
Trong cái việc giải quyết thủ tục hành chính để đảm bảo đúng cái tiến độ, thời gian theo quy định.
Cái thứ hai là tích cực ứng dụng công nghệ thông tin để vào phục vụ người dân doanh nghiệp.
Trong việc thực hiện thủ tục hành chính, đặc biệt là thực hiện những dịch vụ cấp 3, mức 3, mức 4.
Và đồng thời rằng là sẽ thực hiện và tích hợp.
Các cơ sở dữ liệu chuyên ngành của các bộ ngành trung ương.
Có Bộ Công an để thực hiện những cái việc là liên thông từ các cấp đến cấp trung ương.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Công an thực hiện xây dựng hệ thống định danh và xác thực điện tử quốc gia.
Đây là tiền đề để phát triển thêm một bước nữa trong công tác quản lý con người.
Hướng tới tạo thành một chuỗi liên thông trong việc giải quyết thủ tục hành chính trực tuyến.
Cũng như cung cấp các dịch vụ trực tuyến khác.
Để phục vụ người dân và doanh nghiệp tốt.